Theo thông tin từ Bộ Ngoại giao, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã lên đường tham dự phiên thảo luận chung cấp cao khóa 74 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Và hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN không chính thức tại New York của Mỹ.
Chuyến tham dự diễn ra từ ngày 26 đến ngày 29 tháng 9 là cơ hội để Việt Nam thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Giữa Việt Nam ASEAN với Liên Hợp Quốc và với các nước đi vào chiều sâu, phục vụ công cuộc phát triển, hội nhập quốc tế của Việt Nam.
Những năm gần đây, Việt Nam tiếp tục đạt được nhiều thành tựu quan trọng về kinh tế xã hội.
Cộng đồng quốc tế và Liên Hợp Quốc đánh giá cao vai trò đóng góp và sự tham gia có trách nhiệm của Việt Nam.
Tại các diễn đàn quốc tế và khu vực, các nỗ lực hợp tác chung nhằm ứng phó với các vấn đề toàn cầu.
Quan hệ Việt Nam Liên Hợp Quốc phát triển mạnh, từng bước chuyển sang quan hệ đối tác.
Tháng 6 năm 2019, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã bầu Việt Nam trở thành thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020.
2021 với số phiếu cao kỷ lục trong 75 năm phát triển của Liên Hợp Quốc, 192 trên 193 phiếu. Đây là một cái quá trình trong vòng 10 năm qua chúng ta đã hết sức quyết liệt để mà vận động để chúng ta có thể là trúng cử với cái số phiếu cao nhất, với cái tư cách là một ứng cử viên duy nhất của nhóm châu Á Thái Bình Dương để tham gia vào Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Khóa 74 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc diễn ra trước thềm năm 2020, khi Việt Nam đảm nhận.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an nhiệm kỳ 2020-2021 và Chủ tịch ASEAN.
Đây là cơ hội để Việt Nam thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Việt Nam, ASEAN với Liên Hợp Quốc.
và với các nước đi vào chiều sâu, phục vụ công cuộc phát triển hội nhập quốc tế của Việt Nam.
Các nhà lãnh đạo thế giới sẽ thảo luận hàng loạt vấn đề quan trọng liên quan đến hòa bình và an ninh quốc tế.
Cũng như vấn đề kinh tế thương mại và phát triển toàn cầu.
Ưu tiên của chúng ta đó là làm sao tăng cường hơn nữa cái vai trò của chủ nghĩa đa phương.
Chúng ta mong muốn là thúc đẩy chủ nghĩa đa phương, tôn trọng luật pháp quốc tế.
Do đó giải quyết những vấn đề toàn cầu, những vấn đề hòa bình an ninh phải tôn trọng luật pháp quốc tế.
Đó là cái mục đích cao nhất mà chúng ta mong muốn đóng góp vào Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Chủ đề của phiên thảo luận năm nay là tăng cường các nỗ lực.
Đa phương để xóa nghèo, giáo dục chất lượng, hành động và hợp tác về khí hậu.
Phiên thảo luận chung Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 74 sẽ kéo dài một tuần.
Và cũng là cuộc họp có sự tham gia của nhiều nguyên thủ quốc gia nhất thế giới.